Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Ngoại giao đã phối hợp với các cơ quan chức năng và địa phương.
Đưa 16 trong tổng số 39 thi thể các nạn nhân thiệt mạng trong xe container tại Anh về tới sân bay Nội Bài.
Ngay sau khi hạ cánh, đại diện các địa phương có người bị nạn là Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Đã tiếp nhận và đưa các thi thể về địa phương để bàn giao cho gia đình.
Từ khi xảy ra vụ việc, Bộ Ngoại giao và Đại sứ quán Việt Nam tại Anh đã chủ động.
Tích cực phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng và địa phương của Việt Nam.
Cũng như phía Anh hỗ trợ các gia đình nạn nhân trong giải quyết hậu sự trên tinh thần nhân đạo.
Phù hợp với luật pháp quốc tế, các quy định pháp luật và tập quán của hai nước.
Hiện các cơ quan chức năng của Việt Nam và Anh đang tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Để sớm đưa các nạn nhân còn lại về nước.
Cũng trong sáng nay, ngay sau khi 16 thi thể nạn nhân đã về tới sân bay Nội Bài.
Một lần nữa, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn sâu sắc.
Tới gia đình của các nạn nhân.
Đồng thời, Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công an và các cơ quan chức năng.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với nhà chức trách Anh khẩn trương điều tra.
Xử lý nghiêm những kẻ phạm tội trong vụ việc này.